Thưa quý vị và các bạn, có lẽ chưa khi nào người dân lại quan tâm đến quá trình xây dựng văn bản quy phạm pháp luật của chính quyền các tỉnh thành như lúc này.
Trong đó, các quy định về việc đi lại giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành được quan tâm nhiều nhất.
Bởi việc này ảnh hưởng và quyết định rất nhiều đến việc họ sẽ đi lại ra sao, đi làm thế nào.
Nhất là đối với những người dân có công việc phải chạy liên tỉnh. Thông tin chi tiết ra sao? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây. Việc đi lại giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành, các quy định này nếu được ban hành sẽ thay đổi cuộc sống của hàng triệu người vốn đã sống trong phong tỏa giãn cách 4 tháng qua. Như văn bản Ủy ban nhân dân thành phố Hồ